Công an tỉnh Quảng Ninh đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án và xử lý theo quy định của pháp luật. Chưa có công ăn việc làm, muốn có tiền tiêu xài, Trần Tiến Huy đã thông qua mạng xã hội Facebook ngang nhiên giao bán công khai các loại vũ khí thô sơ và công cụ hỗ trợ như đao, dao, kiếm và phớ và đã bị công an tỉnh Nam Định bắt giữ về hành vi tàng trữ, mua bán trái phép vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ. Tang vật thu giữ là 40 chiếc đao, dao, kiếm, phớ, 10 gậy ba khúc, 18 đèn pin giật điện, 15 bình xịt hơi cay. Tại cơ quan điều tra, Trần Tiến Huy khai nhận từ khoảng tháng 11 năm 2017, Huy bắt đầu mua các loại vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ của một người tên là Hưng ở thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Sau đó Huy chụp ảnh đăng lên Facebook giao bán cho những người có nhu cầu để hưởng tiền tranh lệch.
Khi có người đặt mua hàng, Huy trực tiếp đóng gói rồi chuyển cho khách mua qua đường bưu điện.
Giả vờ giao bán các loại súng trên mạng nhưng thực chất là để gặp người mua rồi thực hiện hành vi cướp tài sản.
Công an huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk đã điều tra làm rõ và bắt giữ được 3 đối tượng.
Gồm Đỗ Văn Hùng, Lý Văn Tùng và Mai Đình Tháp để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Giữa tháng 4 năm 2018, anh Phan Viết Hậu lên mạng xã hội Facebook rồi vào trang cá nhân của Đỗ Văn Hùng.
Đặt mua một khẩu súng kiểu dáng thể thao bắn đạn trì với giá 20 triệu đồng.
Sau đó anh Hậu mang tiền đến điểm hẹn để gặp Hùng mua súng thì bị ba đối tượng vây đánh.
Rồi cướp chiếc ví bên trong có 12 triệu đồng. Hiện công an huyện Krông Anna đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Vay tiền và không có khả năng chi trả, Nguyễn Duy Khánh đã rủ Nguyễn Minh Hậu mang theo dao, côn nhị khúc.
Tìm người có tài sản để cướp. Hai đối tượng này đã nhanh chóng bị công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre bắt giữ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận khi đến khu vực ấp Tân An Thượng, xã Tân Thạch.
Thấy em Đôn Hoàng Tuấn đang chạy xe đạp điện phía trước nên cả hai liền đạp xe làm Tuấn ngã.
Ngay sau đó Khánh rút dao bấm, còn Hậu cầm côn nhị khúc đe dọa cướp của Tuấn số tiền là 33.000 đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ. Và thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình.